Bùi Văn Hiền trú tại huyện Ea Kar, tỉnh Đắk Lắk đã trở thành tội phạm khi dùng dao gây thương tích cho nhiều người. Hiện vừa bị công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố bắt tạm giam 4 tháng. Trước đó vào tối ngày 21 tháng 1, khi đang uống cà phê, Hiền đã vô cớ bị Hoàng Quốc Huy và Lý Văn Ngàn, trú cùng địa phương xông tới đánh. Tức giận, Hiền đã rút dao đâm liên tiếp 3 nhát vào tay và bụng của Huy. Lao vào cuộc ẩu đả, Ngàn cũng đã bị Hiền dùng dao đâm một nhát trúng vào vùng bụng. Một lúc sau khi thấy bạn bị đánh, Lý Văn Cao đi ngang qua cũng đã xông vào đánh Hiền nên bị đối tượng đâm một nhát trúng vào bụng. Dù không ảnh hưởng tới tính mạng, tuy nhiên thì Huy, Ngàn, Cao đã bị Hiền gây thương tích lần lượt là 55%, 52% và 1%. Trong khi đó thì với hành vi cố ý gây thương tích, Hồ Minh Tính trú tại huyện Giồng Riềng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Giồng Riềng, tỉnh Kiên Giang bắt tạm giam.
Theo kết quả điều tra vào chiều tối ngày 4 tháng 7, khi Tính và anh Trương Văn Pha đang bàn bạc về việc góp mở vốn, mở sòng bạc trái phép.
Thì giữa hai bên xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau. Tính sau đó đã mở cốp xe lấy một khẩu súng bắn đạn cao su bắn anh Pha nhiều nhát.
Thực hiện xong hành vi, Tính đã đến cơ quan công an đầu thú.
Còn Pha được mọi người đưa đi bệnh viện điều trị. Tại cơ quan công an, Tính đã thừa nhận hành vi phạm tội, đồng thời khai nhận khẩu súng trên mua được từ Campuchia.
Vào chiều tối ngày hôm qua tại khu vực xã Triềng Khừa, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh.
Phối hợp cùng với Công an huyện Mộc Châu, Công an xã Triềng Khừa, đồn biên phòng Lóng Sập, huyện Mộc Châu đã phát hiện và bắt giữ một đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng là Giàng A Tổng Giao, trú tại huyện Mộc Châu. Lực lượng chức năng đã thu giữ tại chỗ 1.725 viên ma túy tổng hợp cùng với một số vật chứng khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, Giao khai nhận được một đối tượng người Lào thuê vận chuyển số ma túy trên đi bán tại khu vực cầu Cứng, bản Tòng, xã Triềng Khừa, huyện Mộc Châu.
Nếu chót lọt sẽ được trả công 3 triệu đồng. Tuy nhiên, khi Giao vừa đến nơi giao hẹn ma túy thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.

Vụ việc được phát hiện vào tối ngày hôm qua mùng 10 tháng 8 khi đội quản lý thị trường số 1 Cục Quản lý thị trường Phú Yên phối hợp cùng với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Phú Yên kiểm tra xe tải do tài xế Nguyễn Trọng Trung trú tại tỉnh Hưng Yên điều khiển trên tuyến quốc lộ 1 hướng Bắc Nam.
Đi qua địa bàn tỉnh Phú Yên. Kết quả kiểm tra đã phát hiện trên xe chở theo gần 12.170 hộp thuốc shisha mang nhãn hiệu nước ngoài, tổng khối lượng số hàng hóa trên là 4 tấn tính cả bao bì đóng gói nguyên đai, nguyên kiện.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế đã không xuất trình được hóa đơn chứng từ hợp pháp đối với số hàng hóa trên.
Do vậy, lực lượng chức năng tỉnh Phú Yên đã tiến hành lập biên bản để tạm giữ số hàng hóa trên và tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, tại tỉnh Yên Bái những ngày qua, mưa lũ kéo dài đã làm 4 người chết tại huyện Mù Cang Chải và Văn Yên.
Đặc biệt tính đến thời điểm 17 giờ ngày 10 tháng 8, thiệt hại về nhà ở, sản xuất nông nghiệp, cơ sở hạ tầng tại Yên Bái đã lên tới khoảng 102 tỷ đồng.
Lượt người đã được huy động tham gia khắc phục hậu quả do thiên tai gây ra. Mưa lũ cũng đã gây mất điện nhiều nơi tại huyện Mù Cang Chải.
Sau 5 ngày nỗ lực khắc phục, đến nay thì toàn bộ 11 xã thị trấn của.
Mù Cang Chải đã có điện trở lại, góp phần quan trọng vào công tác khắc phục hậu quả mưa lũ và đưa các hoạt động sản xuất sinh hoạt của nhân dân trở lại bình thường.
Trước đó thì trận mưa vào tối ngày 5 tháng 8 đã làm ảnh hưởng rất nặng nề về cơ sở hạ tầng giao thông và một số trường học trên địa bàn huyện Mù Cang Chải.
Đặc biệt là trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học và trung học cơ sở xã Hồ Bốn, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái là trường bị thiệt hại nặng nề nhất.
Hiện nay, huyện Mù Cang Chải cũng như là ngành giáo dục đã huy động nhiều lực lượng cùng với nhân dân tham gia khắc phục hậu quả của mưa lũ.
Khuôn viên trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học và trung học cơ sở Hồ 4, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái sau trận lũ dữ vẫn tan hoang như thế này.
Cây cối ngổn ngang khắp nơi, bùn đất lênh láng từ sân vào trong các phòng học. Để đảm bảo cho ngày tựu trường vào ngày 21 tháng 8 tới.
Huyện Mù Cang Chải đã huy động toàn bộ giáo viên các trường học đóng trên địa bàn huyện cùng nhân dân trong xã Hồ Bốn và các lực lượng khác tham gia dọn dẹp đất đá, giúp nhà trường khắc phục hậu quả thiên tai.
Trước mắt thì chúng tôi cho dọn dẹp tất cả các cái phòng ở, phòng học rồi thì các nhà kho rồi thì kiểm đếm những cái tài sản bị thiệt hại.
Sau đó thì có thống kê báo cáo để lên các cấp có chính quyền và đề nghị để được hỗ trợ tài trợ.
Bên cạnh đó thì về phía phòng giáo dục đào tạo cũng đã huy động lực lượng cán bộ giáo viên trong toàn ngành cùng với lại các lực lượng của nhà trường để chúng tôi giúp ở trường phố 4 này dọn dẹp, rửa lau rửa rồi thì các cái trang thiết bị bàn ghế rồi thì đáp ứng cái yêu cầu nhiệm vụ.
Sau trận mưa lũ, trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học và trung học cơ sở Hồ 4 có một phòng học, một bếp ăn tập thể của giáo viên, bếp nấu ăn cho học sinh bán trú.
Một phòng thư viện, một phòng kho để đồ dùng, hệ thống máy lọc nước, đường dây dẫn nước, hai phòng tin học với 35 máy tính, khoảng 100 bộ bàn ghế bị ngập hư hỏng.
Trên 200 mét tường rào và 25 chiếc giường tầng bị cuốn trôi, nhiều thiết bị, hồ sơ, tài liệu bị ngập trong nước, sân trường bị vùi lấp, kho dự trữ gạo ăn cho học sinh cũng bị ngập một phần.
Trước tiên thì nhà trường cũng kêu gọi cộng đồng rồi các đoàn thể, các tổ chức để chung tay vào giúp nhà trường để dọn dẹp.
Vệ sinh toàn bộ những cái nội dung nó còn đất đá còn ở trong sân trường và dọn dẹp sửa chữa lại những cái bàn ghế mà những cái đồ dùng còn tận dụng được.
Thế thì cái việc đó thì cái việc thứ hai nữa thì cũng kêu gọi những nhà đầu tư rồi các nhà hảo tâm rồi cộng đồng để chung tay đóng góp cho các cháu học sinh.
Để nhà trường có những điều kiện cơ sở vật chất để vừa.
Nuôi dạy các cháu và cho các cháu yên tâm học tập.
Với sự chung tay của chính quyền địa phương và nhân dân, đặc biệt là lực lượng đoàn viên thanh niên, giáo viên của các trường trên địa bàn, lực lượng công an huyện.
Trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học và trung học cơ sở Hồ 4 đang tập trung khắc phục hậu quả bão lũ để đón học sinh bước vào năm học mới.
Để giúp cho đơn vị nhà trường tiểu học và trung học cơ sở xã Hồ Bốm trước khi bước vào tiến hành vào khai giảng.
Chúng tôi cũng đã chỉ đạo các lực lượng đoàn viên thanh niên tổ chức dọn dẹp tại các phòng học.
Rửa bàn ghế rồi là các cái cơ sở vật chất cho sạch sẽ và các khu vực nấu ăn và khu vực các phòng ký túc xá để đảm bảo cho các phòng học được dọn dẹp sạch sẽ.
Cũng như là bàn ghế rồi là trang thiết bị của nhà trường bố trí cho nó sạch sẽ để đảm bảo cho công tác chuẩn bị vào năm học mới của đơn vị nhà trường.
năm học mới
Năm học mới đang cận kề, vì vậy trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học và trung học cơ sở Hồ 4 đang tích cực nỗ lực dọn dẹp để đảm bảo điều kiện tốt nhất đón học sinh tựu trường.
Tiếp theo là thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trịnh Bùi Trung, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại xã Quảng Lưu, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa là đối tượng Đặng Văn Hậu, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại số nhà 15B, khu phố Nam Sơn, thị trấn Rừng Thông, huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Lê Văn Huy, sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại xã Quảng Thái, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa, bị công an huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 0692345860 và 0692321667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.